Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã đưa ra xét xử vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á.
Phiên tòa xét xử do Chánh tòa hình sự Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh Phạm Lương Toản làm chủ tọa.
Hội đồng xét xử đã triệu tập hơn 300 cá nhân tổ chức tham gia phiên tòa.
Với tư cách là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan, người làm chứng và gần 60 luật sư.
Theo cáo trạng, ông Trần Phương Bình với vai trò là Tổng Giám đốc, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Đông Á.
Đã chỉ đạo các bị cáo khác thực hiện hành vi phạm tội, lạm dụng chức vụ, quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Với số tiền hơn 2.000 tỷ đồng, cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế, gây thiệt hại hơn 1.551 tỷ đồng.
Tổng thiệt hại mà ông Trần Phương Bình và đồng phạm gây ra cho Ngân hàng Đông Á hơn 3.608 tỷ đồng.
Đây cũng là nguyên nhân chính dẫn đến thực trạng ngân hàng này tại thời điểm ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Lỗ lũy kế 31.076 tỷ đồng, vốn chủ sở hữu âm 25.451 tỷ đồng và tổng tài sản thực chỉ còn 47.011 tỷ đồng.
Liên quan đến Phan Văn Anh Vũ, năm 2013, Ngân hàng Đông Á hoạt động sa sút, thua lỗ kéo dài.
Ông Trần Phương Bình ra chủ trương tăng vốn điều lệ từ 5.000 lên 6.000 tỷ đồng để thu hút đầu tư.
Xử lý khó khăn tài chính.
Do có mối quen biết từ trước, ông Trần Phương Bình và Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm.
Đã bàn bạc thống nhất để Vũ mua 60 triệu cổ phần của Ngân hàng Đông Á với giá hơn 600 tỷ đồng.
Theo đó, Phan Văn Anh Vũ thế chấp 220 lô đất tại thành phố Đà Nẵng để vay Ngân hàng Đông Á 400 tỷ đồng.
Đối với 200 tỷ còn lại, Vũ phải ký chứng từ nộp khống cho Ngân hàng Đông Á.
Ông Bình sau đó chỉ đạo cấp dưới xuất quỹ chi khống, chuyển tiền vào tài khoản của công ty cổ phần xây dựng Bắc Nam 79.
Tuy nhiên, sau đó Ngân hàng Đông Á tăng vốn điều lệ thất bại nên đã chuyển trả cho Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79 khoản tiền 600 tỷ đồng và lãi phát sinh.
Cáo trạng thể hiện ông Vũ chỉ nộp 400 tỷ đồng, như vậy Ngân hàng Đông Á bị thiệt hại hơn 200 tỷ đồng.
Với việc làm này, Vũ Nhôm bị cáo buộc chiếm của Ngân hàng Đông Á hơn 203 tỷ đồng.